Thông tin liên quan đến vụ nổ máy nén khí xảy ra vào khoảng 10 giờ sáng ngày hôm nay khiến ba người bị thương.
Vụ nổ xảy ra tại công ty trách nhiệm hiệu hạn cơ điện lạnh Tùng Nga ở phường Vĩnh Hưng, quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội.
Theo thông tin ban đầu, vào thời điểm xảy ra sự cố có ít nhất ba người đang làm việc và vụ nổ đã khiến cả ba bị thương.
Trong đó một người ở Vĩnh Lộc, Thanh Hóa bị thương nặng đang cấp cứu tại Bệnh viện Thanh Nhàn trong tình trạng nguy kịch.
Hai nạn nhân khác bị thương đang được cấp cứu tại bệnh viện Quân Y 105.
Nhận được tin báo, công an phường Vĩnh Hưng, công an quận Hoàng Mai đã có mặt phong tỏa hiện trường, tiến hành điều tra nguyên nhân.
Lãnh đạo quận Hoàng Mai cũng có mặt kịp thời và chỉ đạo khắc phục hậu quả.
Với hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy, bị cáo Hà Văn Hòa, chú thôn Măng Tôn, xã Pờ Y, huyện Ngọc Hồi, tỉnh Kon Tum.
Phải nhận bản án trung thân. Phiên tòa vừa diễn ra vào ngày hôm nay.
Vào ngày 7 tháng 1.
Rô đã thuê Hòa lấy ma túy từ suối Đắc Hong, xã Pờ Y, huyện Ngọc Hồi về cất giấu tại nhà Hòa.
Rồi đợi giao cho một người khác để lấy tiền công là 10 triệu đồng.
Hòa điều khiển xe mô tô đến suối Đắc Hong gặp Rô lấy ma túy về nhà cất giấu.
Vào khoảng 22 h ngày 11 tháng 1, qua tin báo của quần chúng nhân dân.
Các lực lượng gồm tổ công tác công an huyện Ngọc Hồi, đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Bờ Y.
Tiến hành kiểm tra tại nhà riêng của Hà Văn Hòa, phát hiện hơn 970 gram methamphetamine. Kết thúc phiên tòa, căn cứ vào tính chất mức độ hành vi phạm tội, hội đồng xét xử.
Tuyên phạt bị cáo Hà Văn Hòa tù chung thân về tội vận chuyển trái phép chất ma túy.
Một vụ vận chuyển ma túy đá lớn nhất từ trước đến nay trên địa bàn tỉnh Phú Yên.
Đã bị lực lượng công an tỉnh phát hiện và bắt quả tang.
Vào khoảng 12 h 35 phút ngày 6 tháng 11, trên tuyến quốc lộ 1A thuộc thôn Phước Lộc 1.
Xã Hòa Thành, thị xã Đông Hòa, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Phú Yên bắt quả tang.
Trương Đức Hân, chú tại tỉnh Bình Thuận, đang cầm một túi sách màu đen.
Có biểu hiện nghi vấn phạm tội.
Tiến hành làm việc và kiểm tra túi xách của Hơn, lực lượng công an phát hiện bên trong có chứa.
Bịch ma túy đá, tổng trọng lượng khoảng gần 1 kg cùng một số dụng cụ để sử dụng chất ma túy.
Qua làm việc, Trương Đức Hơn khai nhận đã được một đối tượng thuê vận chuyển số ma túy trên.
Từ tỉnh Bình Thuận về tỉnh Phú Yên, sau đó sẽ trả công.
Tuy nhiên khi vừa đến Phú Yên thì Hơn đã bị bắt.
Mặc dù chưa vào dịp giáp Tết Nguyên đán nhưng ngay từ thời điểm này.
Một số đầu nậu đã thay đổi phương thức.
Mọi cách vận chuyển pháo về nước để găm hàng chờ thời điểm thích hợp bán ra thị trường.
Mới đây tại Nghệ An, một đường dây buôn bán vận chuyển tàng trữ pháo nổ số lượng lớn.
Vừa bị lực lượng công an triệt phá, thu giữ gần 4 tạ pháo nổ. Đây là gần 1,5.
Năm tạ pháo nổ được Phan Văn Thơ, chú xã Diễn Mỹ, huyện Diễn Châu.
Đối tượng cầm đầu đường dây buôn bán vận chuyển pháo nổ trái phép quy mô lớn.
Từ nước ngoài về Việt Nam cất dấu tinh vi ngay trên xe ô tô bán tải.
Vừa được phòng cảnh sát hình sự công an Nghệ An phát hiện bắt giữ trong ngày 6 tháng 11.
Dưới vỏ bọc là một người buôn bán hàng tiêu dùng từ Nghệ An qua biên giới và ngược lại.
Phan Văn Thơ đã mua pháo từ nước ngoài về bán cho nhiều đối tượng tại Nghệ An.
Để cất giấu đợi bán hàng dịp Tết. Sát Tết thì các ban ngành ra quân hết, đường biên đường biếc thì là phải có người hết rồi, không đi được. Nói chung là đến tháng 12 là đầu tháng 1 là ra quân hết rồi. Với lại cái điểm đó, chỗ thời điểm anh đi thì đường nó đi được, cái mai mất lũ lụt lại không đi.
Để đối phó với lực lượng chức năng thì các đối tượng buôn bán pháo đã chủ động là mua bán, vận chuyển trái phép pháo.
Về nội địa trước Tết thời gian rất là dài.
Sau đó là về phân phối các địa chỉ bán lẻ tại nội địa.
Đây là vấn đề khó khăn cho lực lượng chức năng.
Ngoài Thơ, cơ quan công an cũng tiến hành bắt giữ 6 đối tượng còn lại trong đường dây.
Chú các huyện Diễn Châu, Nghi Lộc và thành phố Vinh, thu giữ tổng cộng gần 4 tạ pháo nổ.
Đáng nói, đây đều là những đối tượng có nhân thân tốt, chưa từng có tiền án tiền sự.
Điều này cho thấy nhiều người dân vẫn chưa nhận thức được sự nguy hiểm.
Và hành vi vi phạm pháp luật nghiêm trọng khi buôn bán, vận chuyển, tàng trữ, sử dụng pháo nổ trái phép.
Chúng tôi khuyên cáo người dân chấp hành nghiêm các quy định về pháo.
Đặc biệt là tuyệt đối không mua bán, vận chuyển, tàng trữ.
Sử dụng trái phép các loại pháo.
Nghệ An là địa phương có diện tích lớn nhất cả nước, có nhiều đường tiểu ngạch giáp biên.
Nên tình hình buôn bán vận chuyển tàng trữ pháo nổ tiềm ẩn phức tạp với nhiều hình thức thủ đoạn tinh vi.
Chỉ tính từ ngày 1 tháng 6 đến nay, Công an Nghệ An đã phát hiện bắt giữ 32 vụ.
Với 48 đối tượng, thu giữ gần 2,5 tấn pháo nổ các loại.
Thưa quý vị, qua quá trình trinh sát, Công an tỉnh Hưng Yên phối hợp với Cục Cảnh sát.
Điều tra tội phạm về ma túy Bộ Công an đã bắt quả tang Lê Văn Hùng.
Trú tại huyện Văn Lâm, tỉnh Hưng Yên và Lý Thị Nguyệt đang tạm trú tại khu đô thị Eco Park.
Về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Lực lượng công an thu giữ tại chỗ gần 2 kg ketamin và 200 túi ni lông màu cam.
Là ma túy tổng hợp loại nước vui cùng nhiều vật chứng khác.
Mở rộng điều tra, lực lượng công an đã bắt giữ Chu Ngọc Soái, chú tại tỉnh Hưng Yên.
Và Trần Kim Anh trú tại thành phố Hà Nội, đồng thời tiến hành khám xét nơi ở của bốn đối tượng.
Cơ quan cảnh sát điều tra tiếp tục thu giữ gần 1,3 kg ketamin, hơn 2.900 viên ma túy tổng hợp.
Gần 120 gram metafetamin và 25 túi ma túy tổng hợp dạng nước vui.
Hiện lực lượng công an vẫn đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Ngô Hồng Ánh đã dùng điện thoại di động gửi đề thi trung học phổ thông môn toán.
Qua tin nhắn để nhờ người khác làm bài thi hộ đã khiến cho đề thi bị lộ trên mạng xã hội.
Công an tỉnh Yên Bái đã ra quyết định khởi tố và cấm đi khỏi nơi cư trú.
Đối với Ngô Hồng Ánh sinh năm 2002, trú tại xã Tân Thịnh, tp Yên Bái.
Để điều tra về tội cố ý làm lộ bí mật nhà nước.
Vào ngày 28 tháng 6 năm 2023, trong kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông tại phòng thi số 61.
Điểm thi trường Trung học phổ thông Hoàng Quốc Việt, xã Giới Phiên, thành phố Yên Bái.
Sau 60 phút làm bài thi trắc nghiệm môn toán, tức là khoảng 2 phần 3 thời gian làm bài thi.
Ngô Hùng Ánh đã.
Dùng điện thoại di động mang vào từ trước chụp ảnh phần đề thi mà Ánh chưa làm được.
Gửi qua ứng dụng Messenger cho ba người khác làm bài thi hộ.
Công an tỉnh Yên Bái cho rằng hành vi của Ngô Hồng Ánh dù không ảnh hưởng đến kết quả chung của kỳ thi.
Nhưng đã vi phạm quy định của pháp luật về bảo vệ bí mật nhà nước trong lĩnh vực giáo dục và đào tạo.
Một người đàn ông đang đi xe máy chở các ống trụ giải phân cách bị trộm trên đường dẫn cao tốc.
Tp hcm Long Thành Dầu Dây đã bị công an tp hcm bắt giữ.
Theo công ty cổ phần dịch vụ kỹ thuật đường cao tốc Việt Nam, hàng loạt giải phân cách.
Ở đường dẫn cao tốc tp hcm Long Thành Dầu Dây bị mất trộm từ hồi cuối tháng mười.
Và đã báo cho cơ quan chức năng để điều tra.
Công an tp Thủ Đức, tp Hcm phối hợp với đơn vị quản lý đường cao tốc.
Đã tổ chức mật phục tại các điểm thường xuyên mất trộm giải phân cách và phát hiện đối tượng điều khiển.
Xe gắn máy mang biển kiểm soát 51 P6 8530 đang chở theo 6 ống thép dùng để gắn trên giải phân cách.
Vào đêm khuya nên tổ chức bắt giữ đưa về công an phường Phú Hữu.
Bước đầu đối tượng này khai nhận trộm số ống thép làm giải phân cách để bán lấy tiền tiêu xài.
Công an huyện Tam Bình, tỉnh Vĩnh Long vừa triệt xóa một tụ điểm đá gà ăn thua bằng tiền.
Và bắt giữ nhiều đối tượng có liên quan.
Khi phát hiện lực lượng công an, các đối tượng liền bỏ chạy theo nhiều hướng để tẩu thoát.
Tuy nhiên, lực lượng công an đã kịp thời khống chế và bắt giữ 18 đối tượng có liên quan.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ hai con gà, năm cặp cửa sắt, một cân đồng hồ, một cân đồng, hai cuộn băng keo.
Và nhiều dụng cụ dùng để đá gà.
Kiểm tra trên người các đối tượng, lực lượng công an tạm giữ số tiền là hơn 30 triệu đồng.
Thưa quý vị và các bạn, trong 2 ngày cuối tuần vừa qua, tại thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã lập biên bản xử lý 77 người dân vi phạm nồng độ cồn.
Các đơn vị đã tiến hành kiểm tra ngẫu nhiên.
Trường hợp người điều khiển phương tiện lưu thông trên đường, trong đó phát hiện 76 trường hợp người điều khiển xe hai bánh.
Và một trường hợp người điều khiển xe ô tô vi phạm nồng độ cồn.
Tuy lấy đủ mọi lý do về việc đã sử dụng rượu bia vẫn điều khiển phương tiện tham gia giao thông để mong được bỏ qua lỗi vi phạm.
Thế nhưng, khi được cảnh sát giao thông tuyên truyền về tác hại của rượu bia.
Làm hạn chế khả năng điều khiển xe, dễ gây tai nạn giao thông hoặc tự gây tai nạn cho mình.
Sau khi được tuyên truyền, hầu hết người vi phạm đồng ý với việc xử phạt và hứa với các chiến sĩ cảnh sát giao thông.
Sẽ không tái phạm để đảm bảo sự nghiêm minh của pháp luật và an toàn giao thông.
Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh vừa ban hành kế hoạch thực hiện Nghị định 73 năm 2023 của Chính phủ.
Quy định về việc khuyến khích bảo vệ cán bộ năng động sáng tạo, dám nghĩ dám làm, dám chịu trách nhiệm vì lợi ích chung.
Theo Ủy ban Nhân dân thành phố, tùy chức năng, nhiệm vụ, quyền hạn và điều kiện của đơn vị địa phương.
Thủ trưởng có trách nhiệm chủ động triển khai và khuyến khích cán bộ công chức đăng ký sáng kiến, giải pháp sáng tạo, cách làm đột phá.
Từ đó tháo gỡ giải quyết những điểm nghẹn nút thắt trong cơ chế chính sách.
Đóng góp tích cực vào sự phát triển chung của địa phương, cơ quan đơn vị.
Đồng thời tạo điều kiện và môi trường làm việc tốt nhất để cán bộ công chức phát huy khả năng sáng tạo, sáng kiến của mình.
Gửi về Ủy ban Nhân dân tp Hcm các đề xuất của cán bộ công chức lãnh đạo quản lý trong các cơ quan tổ chức hành chính nhà nước.
Viên chức quản lý trong các đơn vị sự nghiệp công lập, người giữ chức danh chức vụ và người đại diện phần vốn nhà nước tại doanh nghiệp.
Thuộc thẩm quyền quản lý của Ủy ban Nhân dân thành phố.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh Phan Văn Mãi vừa ủy quyền việc thực hiện một số nhiệm vụ quyền hạn.
Trong lĩnh vực tài nguyên và môi trường cho lãnh đạo các sở ngành.
Trong đó, lãnh đạo một số đơn vị được phép lập đoàn kiểm tra đột xuất không báo trước.
Khi phát hiện dấu hiệu vi phạm pháp luật về bảo vệ môi trường trên địa bàn thành phố.
Cụ thể, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tp Hcm ủy quyền cho Giám đốc Sở Tài nguyên và Môi trường.
Tổ chức kiểm tra việc chấp hành quy định của pháp luật về điều kiện năng lực hoạt động của tổ chức, cá nhân.
Tham gia hoạt động đo đạc và bản đồ thuộc thẩm quyền của Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố.
Thành lập đoàn kiểm tra đột xuất không báo trước khi có căn cứ cho rằng tổ chức cá nhân.
Có dấu hiệu vi phạm pháp luật về bảo vệ môi trường trên địa bàn.
Phê duyệt các kế hoạch kiểm tra việc chấp hành pháp luật về bảo vệ môi trường của Sở Tài nguyên và Môi trường.
Trừ các khu chế xuất, khu công nghiệp, khu công nghệ cao do được ủy quyền cho đơn vị khác.
Bên cạnh đó, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố còn ủy quyền cho trưởng ban quản lý các khu chế xuất và công nghiệp thành phố.
Trưởng ban quản lý khu công nghệ cao thành phố được thành lập đoàn kiểm tra đột xuất không báo trước khi có căn cứ cho rằng.
Tổ chức, cá nhân có dấu hiệu vi phạm pháp luật về bảo vệ môi trường tại khu chế xuất, khu công nghiệp, khu công nghệ cao.
Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh vừa có tờ trình gửi Bộ Xây dựng thẩm định nhiệm vụ điều chỉnh quy hoạch thoát nước thành phố Hồ Chí Minh đến năm 2040, tầm nhìn đến năm 20.
Theo Ủy ban Nhân dân tp Hcm, quy hoạch thoát nước đến năm 2030.
Đã được chính phủ phê duyệt theo quyết định số 752 năm 2001 của Thủ tướng Chính phủ, còn được gọi là quy hoạch 752.
Đây là cơ sở pháp lý quan trọng trong việc quản lý đầu tư xây dựng và cải tạo hệ thống thoát nước thành phố.
Tuy nhiên, quy hoạch 752 đã hết thời hạn, trong khi điều chỉnh quy hoạch chung thành phố Hồ Chí Minh đến năm 2040, tầm nhìn đến năm 2060, hiện cũng đã thực hiện song song với quy hoạch này.
Đồng thời, Ủy ban Nhân dân thành phố cũng cho rằng việc chậm trễ quy hoạch thoát nước sẽ dẫn đến nhiều dự án đang được thực hiện có liên quan đến hệ thống thoát nước hoặc.
Đầu nối với hệ thống thoát nước mặt đô thị, thu gom và xử lý nước thải sẽ trở nên không đồng bộ, chồng chéo.